Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong ngày thứ 13 của phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Chi tiền bịt miệng nữ diễn viên phim người lớn, bà Stormy Daniels, lần đầu tiên công khai đối mặt với ông Trump.
Tại phiên tòa, nữ diễn viên đã đưa ra lời khai về chuyện giường chiếu giữa hai người hồi năm 2006.
Và việc nhận tiền từ cựu Tổng thống Mỹ 10 năm sau đó.
Trước tòa ngày 7 tháng 5, bà Stormy Daniels đóng vai trò trung tâm của phiên tòa hình sự lịch sử.
Xử cáo buộc ông Trump chi tiền bịt miệng, đã khai trước tòa về lần quan hệ vào năm 2006.
Với cựu Tổng thống Trump bên trong căn hộ penthouse xa hoa của khách sạn của ông.
Cuộc đối mặt lần này giữa bà Daniels và ông Trump diễn ra 6 tháng trước ngày bầu cử Mỹ.
Mùng 5 tháng 11, vào thời điểm ông Trump nắm chắc vị trí ứng viên đại diện Đảng Cộng hòa.
Tranh cử với Tổng thống Joe Biden.
Tại tòa, bà Daniels, 45 tuổi, tên thật là Stephanie Clifford, kể lại đã gặp ông Trump.
Tại một giải golf của người nổi tiếng được tổ chức ở Lake Tahoe, bang Nevada.
Khi bà được công ty phim người lớn là Wicked Entertainment thuê làm tiếp tân.
Lúc đó bà 27 tuổi và cho biết ông Trump khi ấy 60 tuổi, có lẽ còn lớn hơn tuổi cha của mình.
Bà Daniels khai rằng mình miễn cưỡng đồng ý ăn tối với ông Trump.
Sau khi thảo luận với người quản lý vấn đề công chúng của mình.
Khi đến căn hộ penthouse.
Của ông Trump, bà mô tả thấy ông Trump mặc bộ đồ ngủ bằng lụa hay satin gì đấy trông rất buồn cười.
Thời điểm đó, ông Trump đã cưới người vợ thứ ba là bà Melania.
Bà Daniels kể lại đã nói đùa khi thấy cảnh đó.
Tôi hỏi liệu ông Hefner, tức ông chủ tạp chí người lớn Playboy.
Biết ông ấy đánh cắp bộ pyjama của ông ấy hay không.
Kế đến, ông Trump thay đồ và họ nói chuyện về đề tài phim người lớn.
Và ông Trump cho rằng bà Daniel có thể xuất hiện trong chương trình truyền hình thực tế.
Nhân viên tập sự của mình.
Bà Daniels kể lại mình đã vào phòng tắm và khi bước ra thấy ông Trump nằm trên giường với quần lót áo thun.
Họ có quan hệ tình dục nhanh chóng và nhân chứng xác nhận mình không bị đe dọa bằng lời nói.
Lẫn hành vi trước và sau quá trình này.
Bà Daniels cho biết sau đó tiếp tục gặp ông Trump vài lần.
Nhưng quyết định cắt đứt liên lạc khi biết mình sẽ không có mặt trong chương trình truyền hình thực tế.
Như ông Trump từng đề cập.
Khi ông Trump tranh cử tổng thống vào năm hai nghìn.
Bà liên lạc với luật sư Kate Davison ở Hollywood để bán câu chuyện của mình.
Cho báo chí.
Kế đến, bà đạt được thỏa thuận với ông Michael Cohen.
khi đó là luật sư của ông Trump, về việc giữ im lặng để đổi lấy 130.000 đô la Mỹ.
Trước tòa, luật sư Susan Necheles của ông Trump cáo buộc bà Daniel tìm cách tống tiền ông.
Cũng tại phiên tòa, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẵn sàng vào tù.
Nếu thẩm phán cho rằng ông vi phạm lệnh cấm phát ngôn trong lúc phiên tòa xử cáo buộc.
Bịt miệng diễn viên phim người lớn Stormy Daniels đang diễn ra ở tòa hình sự Manhattan, bang New York.
Báo The Hill dẫn lời ông Trump đề cập quyền tự do ngôn luận theo quy định của hiến pháp Mỹ.
Thẳng thừng mà nói, hiến pháp Mỹ quan trọng hơn chuyện tù tội.
Một ngày nào đó tôi sẽ hy sinh về điều này.
Trước đó cùng ngày, thẩm phán chủ trì phiên tòa trên là ông John Merchan phát hiện ông Trump lần thứ 10.
Vi phạm lệnh cấm phát ngôn và yêu cầu cựu tổng thống nộp phạt 1.000 đô la Mỹ.
Vì có lời lẽ công kích bồi thẩm đoàn khi trả lời phỏng vấn báo chí ngày 22 tháng 4.
Ông Merchan cảnh báo ông Trump có thể vào tù nếu tiếp tục vi phạm lệnh cấm.
Trong quá trình diễn ra phiên tòa, ông Trump bị cấm đưa ra bình luận về bồi thẩm đoàn.
Nhân chứng, công tố viên và thân nhân của thẩm phán theo chiều hướng có thể gây cản trở quá trình xử án.
Trong lúc đang phải đương đầu với vụ án chi tiền bịt miệng nữ diễn viên phim Người lớn ở New York.
Thì ông Donald Trump bất ngờ nhận hai tin vui liên tiếp khi thẩm phán liên bang Aileen Cannon.
Ở bang Florida đã ra quyết định hoãn phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc cất giữ trái phép tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng.
Bên cạnh đó, ông Trump cũng giành thêm phiếu trong bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa.
Theo lịch được ấn định trước đây, cựu Tổng thống Trump sẽ phải hầu tòa vào ngày 20 tháng 5.
Vì cáo buộc của công tố viên đặc biệt Mỹ Jack Smith.
Tuy nhiên, cả bên công tố và bên bào chữa đều thừa nhận cần phải hoãn lại ngày xét xử đó.
Reuters đưa tin, thẩm phán liên bang Aileen Cannon, người từng được ông Trump bổ nhiệm vào chức vụ này năm.
hôm bảy tháng năm ra phán quyết
Tháng 5 ra phán quyết rằng phiên tòa sẽ không bắt đầu vào ngày 20 tháng 5 nữa, nhưng không ấn định thời điểm thay thế.
Trước đó, ông Cannon từng dự kiến tiến hành các phiên điều trần trước xét xử đến ngày 22 tháng 7.
Cho đến nay, ông Trump vẫn nhất quyết không nhận tội đối với 40 cáo buộc phạm tội liên bang.
Liên quan đến việc ông cất giữ các tài liệu an ninh quốc gia nhạy cảm tại tư dinh Mar-a-Lago ở bang Florida.
Sau khi mãn nhiệm vào năm 2021, cũng như cản trở nỗ lực của chính phủ Mỹ nhằm lấy lại chúng.
Quyết định mới của thẩm phán Cannon được coi là tin vui đối với ông Trump.
Ứng cử viên đại diện Đảng Cộng hòa tái đấu chung kết với Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ.
Trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng năm nay.
Diễn biến giúp làm giảm đáng kể khả năng cựu tổng thống phải đối mặt với bồi thẩm đoàn.
Tại một trong hai vụ án hình sự liên bang chống lại ông trước ngày tổng tuyển cử, mùng 5 tháng 11 sắp tới.
Thẩm phán Cannon hiện vẫn chưa đưa ra phán quyết về một số vấn đề pháp lý quan trọng.
Liên quan đến bê bối tài liệu mật nói trên.
Song giới quan sát cho biết có một số dấu hiệu ám chỉ ông Cannon ủng hộ việc bảo vệ ông Trump.
Trong một số vấn đề như vậy.
Trong một vụ án riêng rẽ cũng do công tố viên đặc biệt Smith đưa ra.
Liên quan đến nỗ lực của ông Trump nhằm lật ngược thất bại trong cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn.
Tòa án tối cao Mỹ dường như đã sẵn sàng công nhận việc các cựu lãnh đạo Nhà Trắng.
Ít nhất được hưởng một số quyền miễn trừ truy tố đối với các hành động lúc đương chức.
Kết quả đó rất có thể sẽ dẫn tới việc trì hoãn thêm vụ truy tố ông Trump.
Khi các tòa án cấp dưới phải xem xét lại các cáo buộc chống cựu tổng thống.
Hiện cựu Tổng thống Trump còn đang đối mặt với một số cáo buộc hình sự khác.
Liên quan đến cáo buộc âm mưu đảo ngược kết quả bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020.
Dẫn đến bạo loạn tại đồi Capitol năm 2021, can thiệp bầu cử tại bang Georgia.
Chi tiền cho diễn viên phim người lớn Stormy Daniels để che giấu mối quan hệ giữa hai người.
Các luật sư của ông Trump đang nỗ lực trì hoãn cả bốn vụ án hình sự mà ông phải đối mặt.
Trong một diễn biến khác.
Trang Decision Desk chuyên đưa tin kết quả bầu cử Mỹ ngày 8 tháng 5.
Dự phóng cựu Tổng thống Donald Trump thắng lợi trong bầu cử sơ bộ tại bang Indiana.
Một trong những khu vực bầu cử sơ bộ còn lại của Đảng Cộng Hòa.
Trước cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vào ngày 5 tháng 11.
Ông Trump vốn đã giành đủ số phiếu để được Đảng Cộng hòa chọn làm ứng viên tranh cử tổng thống.
Nhưng cuộc bầu cử sơ bộ tại Indiana ngày 7 tháng 5 theo giờ địa phương.
Dự kiến đem lại cho ông thêm 58 phiếu.
Cựu tổng thống là ứng viên còn tranh cử duy nhất trong bầu cử sơ bộ tại Indiana.
Nhưng vẫn phải cạnh tranh số phiếu với bà Nikki Haley.
Cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc vốn đã rút lui hôm 6 tháng 3.
Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden giành trọn 79 phiếu trong bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ tại Indiana.
Ông Trump dễ dàng giành thắng lợi tại Indiana hồi năm 2020.
Và vượt qua ông Biden vào năm 2020 với tỷ lệ 57,41% dù sau cùng thất cử.
Trước đó, hãng tin NBC.
Ngày 4 tháng 5 dẫn một số nguồn giấu tên cho biết.
Các nhóm hoạch định chiến lược tranh cử của Tổng thống Mỹ Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Đều đang lên kế hoạch mở rộng phạm vi cạnh tranh với nhau trong năm bầu cử 2024.
Theo đó, số bang chiến trường có thể nhỉnh hơn so với các kỳ bầu cử trước.
Phần lớn các chuyên gia phân tích nội trị Mỹ cho rằng.
Kết quả chung cuộc của cuộc bầu cử tổng thống năm 2024.
Sẽ được định đoạt bởi kết quả bỏ phiếu tại 6 bang chiến trường.
Kết quả phần lớn các cuộc thăm dò dư luận trong vài tháng gần đây cho thấy.
Ông Trump chiếm ưu thế tại cả sáu bang.
Song ông Biden đang từng bước thu hẹp cách biệt.
Thậm chí đã có lúc vươn lên dẫn trước ông Trump trong giai đoạn cuối tháng 3 vừa qua.
Về tổng thể, 55% dân chúng Mỹ hiện nay cho rằng.
Nhiệm kỳ tổng thống của ông Trump là thành công so với 44% cho đó là thất bại.
Điều này rất đáng chú ý nếu nhìn lại kết quả cuộc thăm dò hồi tháng 1 năm 2021.
Trước khi ông Trump rời Nhà Trắng.
Và chỉ vài ngày sau cuộc bạo loạn ngày 6 tháng 1 năm 2021 tại Điện Capitol.
Cho thấy 55% người dân Mỹ coi nhiệm kỳ tổng thống của ông Trump là thất bại.
Trong khi đó, đa số người dân Mỹ có cái nhìn tiêu cực về thành tích của Tổng thống Biden.
Khi 60% người Mỹ được hỏi không hài lòng với nhiệm kỳ tổng thống của ông chủ thứ 46 của Nhà Trắng.
Và chỉ 40% hài lòng.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại